Cần lưu ý về chiều và tối ở khu vực này sẽ lại xảy ra mưa rào và rông.
Mưa rông trên nền nhiệt cao bao giờ cũng tiềm ẩn các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam đang có xu hướng hoạt động mạnh dần trở lại.
Trong chiều và tối nay nó sẽ gây mưa rông ở mức xấp xỉ rải rác ở khu vực Tây Nguyên.
Trong đó thì tập trung ở các tỉnh phía Bắc là Con Tum và Gia Lai.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên phổ biến từ 31 đến 33 độ.
Trong khi đó ở khu vực Nam Bộ, mưa mới chỉ xuất hiện một vài nơi, nhiệt độ tiếp tục dao động trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa gió hướng Nam với cường độ mạnh cấp 4, trời không có mưa rông nên tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km, biển lặng.
Trong khi đó ở khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa với xu hướng mạnh lên cấp 4, cấp 5 của gió mùa Tây Nam.
Thì ở các khu vực này trong chiều và tối nay sẽ có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Tầm nhìn xa giảm thấp xuống dưới 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.